Từ rất sớm, tại Đại sứ quán Cuba số 65A Lý Thường Kiệt, Hà Nội.
Vẫn có rất đông đoàn tổ chức cùng hàng trăm người dân đã có mặt tại đây.
Để xếp vào dòng người chờ đến lượt dâng những bó hoa thơm ngát.
Trước anh linh của lãnh tụ Cuba Fidel Castro.
Đã từ lâu, đối với người dân Việt Nam, những hình ảnh và tình cảm của ông.
Vị lãnh tụ kiệt xuất của cách mạng Cuba, người bạn lớn, người đồng chí.
Người anh em thủy chung và vô cùng thân thiết của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Vẫn như đang hiện diện trong lòng người dân nơi đây.
Dẫu có cách xa nửa vòng trái đất.
Những ngày này, tòa đại sứ quán Cuba tại địa chỉ số 65A Lý Thường Kiệt, Hà Nội.
Mang không khí trang nghiêm kính cẩn và ấm nồng tinh thần sẻ chia của người dân Việt Nam.
Với những mất mát của nhân dân Cuba khi Chủ tịch Fidel qua đời.
Chiều nay, đồng chí Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an cùng các chiến sĩ của mình.
Đã đến đặt vòng hoa thăm hỏi với Đại sứ quán Cuba.
Trong dòng người đến viếng chiều nay.
Có đồng chí Nguyễn Văn Hùng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Quảng Trị.
Thay mặt nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Địa phương vinh dự đón Chủ tịch Fidel đến thăm vào những tháng ngày khói lửa năm một nghìn chín.
Đó là sau giải phóng chưa đầy một năm.
Chủ tịch Fidel, người đã không quản ngại mọi nguy hiểm.
Vượt hơn nửa vòng trái đất đến thăm vùng giải phóng.
Đây cũng là địa danh đầu tiên của nước mình được giải phóng.
Những sẻ chia của người.
Đó là động lực tinh thần hết sức.
Để giúp cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Quảng Trị.
Tiếp tục thực hiện tốt nhiệm vụ mà Đảng và Nhà nước giao phó.
Chị Hà, một người dân của thủ đô Hà Nội.
Cùng các bạn của mình chưa từng gặp Chủ tịch Fidel Castro.
Nhưng trong tâm trí của chị.
Vị lãnh đạo của đất nước Cuba ở cách xa nửa vòng trái đất.
Luôn gần gũi và đầy kính trọng.
Khi mà nghe tin là Bác mất thì cũng rất là thương tiếc.
và muốn tỏ chút lòng thành kính đến đây

Cái chút lòng thành kính đến đây để kính viếng Bác.
Đối với người dân Việt Nam.
Tin Chủ tịch Fidel qua đời đã gây nhiều xúc động.
Đặc biệt với những người đã từng có thời gian học tập.
Và sinh sống tại Cuba.
Trải qua bao gian khó, tình hữu nghị hiếm có.
Trên thế giới giữa Việt Nam và Cuba.
Cho đến ngày hôm nay luôn bền chặt.
Người dân Việt Nam luôn giữ trong tim hình ảnh vị lãnh tụ.
Tuy cách xa nửa vòng trái đất.
Nhưng có chung một lý tưởng.
Cùng yêu chuộng hòa bình và chăm lo cho nhân dân Việt Nam.
Với câu nói đầy tình cảm trách nhiệm.
Vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình. Chúng tôi rất nhiều tình cảm với nhân dân Cuba. Hôm nay thì nghe tin Tổng tư lệnh Fidel Castro mất, chúng tôi cũng rất buồn. Hôm nay chúng tôi đến để chia sẻ những mất mát của nhân dân Cuba. Tôi được nghe một người bạn nói thì cảm giác đầu tiên là cũng sốc, một cái tin gì đấy nó rất trọng đại. Tại vì rằng là cái hình ảnh nó quá quen thuộc với anh em chúng tôi, đặc biệt là những lưu học sinh đã từng học ở Cuba. Chúng tôi yêu mến Chủ tịch như là những, thứ nhất là như người thân trong gia đình, thứ hai nữa là như một vị lãnh tụ đáng kính như của dân tộc mình, anh em không khác gì.
Vẫn biết sinh tử là quy luật muôn đời của tạo hóa.
Nhưng sự ra đi của Chủ tịch Fidel Castro.
Là nỗi mất mát của nhân dân Cuba.
Cũng là nỗi tiếc thương vô hạn đối với Việt Nam.
Một đất nước, một vị lãnh tụ.
Một người bạn lớn đã cùng Việt Nam.
Chia ngọt sẻ bùi trong gian khó.
Trong lịch sử thế giới.
Không có nhiều mối quan hệ gắn kết máu thịt.
Và trong sáng như thế.